Nhân dịp lễ Phật đản Phật lịch 2563, dương lịch 2019 và thành công của Đại lễ Phật đản Liên Hợp Quốc Vesak 2019.
Sáng nay, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tới thăm.
Chúc mừng Hội đồng trị sự Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Hòa thượng Thích Thanh Nhiễu, Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng trị sự Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Tại chùa Quán Sứ, thành phố Hà Nội. Cùng dự có đồng chí Hoàng Trung Hải.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Phát biểu chúc mừng, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định.
Lễ Phật đản không chỉ là một sự kiện tôn giáo quan trọng trong đời sống tinh thần.
Tín ngưỡng của các tín đồ Phật giáo Việt Nam mà còn là lễ hội văn hóa, tôn giáo.
Được Liên Hợp Quốc công nhận từ năm 1999 với nỗ lực mang lại hòa bình cho nhân loại.
Từ tinh thần nhân ái của đạo Phật.
Lễ Phật đản năm nay lại càng có ý nghĩa hơn khi Việt Nam đã tổ chức thành công.
Đại lễ Phật đản Liên Hợp Quốc Vesak 2019 đón hơn 1.600 đại biểu của 112 quốc gia.
Vùng lãnh thổ đến Việt Nam.
Qua đó, nâng cao hình ảnh, vai trò, vị thế của Việt Nam, thể hiện Việt Nam rất tôn trọng.
Tự do tôn giáo, tín ngưỡng của nhân dân, khẳng định sự tham gia tích cực của nhà nước.
Và Phật giáo Việt Nam trong việc thực hiện các mục tiêu chung của Liên Hợp Quốc.
Vì một thế giới hòa bình, hữu nghị và phát triển.
Chùa Tam Trúc.
Kim Bảng, tỉnh Hà Nam, công trình phục vụ Đại lễ Vesak 2019 cũng đã để lại những ấn tượng.
Tốt đẹp trong lòng bạn bè quốc tế và du khách, là kiến trúc đẹp giúp bảo vệ cảnh quan.
Môi trường, phục vụ lợi ích của nhân dân.
Qua sự kiện này, khách du lịch quốc tế sẽ tới Việt Nam nhiều hơn và đây sẽ trở thành một điểm đến.
Nhân kỷ niệm ngày Đức Phật đản sinh, Chủ tịch Quốc hội bày tỏ tin tưởng.
Với tinh thần đoàn kết lục hòa của tăng ni Phật tử, với đường hướng gắn bó.
Đồng hành của dân tộc, Giáo hội Phật giáo Việt Nam sẽ tiếp tục hành nguyện nhập thế.
Lấy việc phục vụ chúng sinh, lợi đạo, ích đời làm phương hướng tu hành.
Khẳng định những giá trị ưu việt của tôn giáo hòa bình.
Xứng đáng với sự tin yêu của tăng ni Phật tử và nhân dân.